Vai trò như là chiếc xương sống của nền kinh tế. Để sớm đạt được điều này, việc thực hiện công bố thông tin và hướng đến phát triển bền vững theo báo cáo thường niên, lãnh đạo doanh nghiệp không chỉ đóng góp cho sự phát triển của chính công ty họ, tạo dựng niềm tin đối với các nhà đầu tư và các bên có quyền lợi liên quan, mà còn góp phần vào sự phát triển minh bạch và bền vững của thị trường chứng khoán.
Theo kết quả cuộc bình chọn báo cáo thường niên các năm vừa qua, chất lượng báo cáo thường niên của các doanh nghiệp niêm yết trên hai sở giao dịch chứng khoán Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã có cải thiện đáng kể về mặt hình thức cũng như nội dung.
Những công ty đạt giải nằm trong top 10 hay top 30 luôn cố gắng duy trì phong độ và có nỗ lực nâng cao chất lượng báo cáo hàng năm một cách tốt hơn.
Tại lễ trao giải cuộc bình chọn báo cáo thường niên năm 2016, báo cáo thường niên của Tập đoàn Bảo Việt đạt giải đặc biệt với chất lượng vượt trội về nội dung công bố và tính minh bạch của thông tin trên báo cáo thường niên, vượt trên các quy định pháp lý của Việt Nam và bắt kịp với các thông lệ quốc tế.
Tuy nhiên, xét về tổng thể, phần lớn các doanh nghiệp niêm yết có báo cáo tài chính vẫn có mức điểm dưới trung bình vì chưa thật sự chú trọng đến việc công bố thông tin.
Chính vì vậy, các doanh nghiệp Việt Nam vẫn có cơ hội để thay đổi chính mình bằng việc cải thiện chất lượng báo cáo.
Điều này sẽ giúp doanh nghiệp gia tăng sự tin tưởng của các cổ đông cũng như thu hút các nhà đầu tư tốt hơn. Việc thiếu minh bạch sẽ làm cho chúng tôi rất khó để xác định tình.

Theo báo cáo môi trường kinh doanh của nhóm Ngân hàng Thế giới, Việt Nam hiện đang đứng thứ 122 trên tổng số 189 nền kinh tế được xếp hạng trên toàn cầu về bảo vệ các nhà đầu tư.
Để cải thiện việc nâng hạng, ở góc độ quốc gia, các nhà hoạch định chính sách cần xây dựng một hành lang pháp lý thật hoàn chỉnh, đủ mạnh và hiệu quả.
Để các bên tham gia phải tuân thủ các quy định, cần xử lý thật nghiêm minh các sai phạm.
Tránh tình trạng nhiều doanh nghiệp đang coi nhẹ nghĩa vụ và trách nhiệm của mình.

Thành viên thị trường, tăng cường hợp tác với các tổ chức quốc tế nhằm nâng cao chất lượng quản trị công ty, khuyến khích các doanh nghiệp tham gia các cuộc bình chọn đánh giá sự minh bạch do các tổ chức có chuyên môn thực hiện.